Hoạt động phối hợp của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo tiềm lực cơ sở vật chất, trang bị hiện đại đồng bộ, đẩy mạnh việc xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân, tăng cường công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế phù hợp với nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và bối cảnh tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gợi mở ba câu hỏi.
Vì sao vào lúc này Bộ Chính trị lại phải bàn và ra nghị quyết số 12?
Những nội dung cơ bản, cốt lõi trong nghị quyết lần này là gì?
Chúng ta phải làm gì và làm như thế nào để thực hiện có hiệu quả những yêu cầu, nhiệm vụ mà nghị quyết.
Của Bộ Chính trị đề ra.
Về câu hỏi thứ nhất, Tổng Bí thư khẳng định lực lượng công an là nòng cốt trong việc bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ của cách mạng, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Điều đó không phải tự nhiên, ngẫu nhiên mà có, mà đó là do sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong đó có công lao đóng góp rất to lớn của lực lượng công an nhân dân. Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, các đồng chí cũng đã chấp hành nghiêm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng.
Có hiệu quả các mặt công tác, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan tư pháp và Ban Nội chính Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thanh tra Chính phủ, Kiểm toán Nhà nước, đánh đúng, đánh trúng nhiều tổ chức và cá nhân phạm tội, tạo sức cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe, góp phần bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Củng cố niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân, giữ vững ổn định chính trị xã hội để phát triển đất nước.
Sau khi chỉ rõ một số hạn chế, bất cập.
Trong công tác xây dựng lực lượng, tổ chức bộ máy và hoạt động của lực lượng công an, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng.
Để thực hiện tốt hơn nữa vai trò, nhiệm vụ là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đảng, nhà nước và nhân dân ta, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải luôn cảnh giác, tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang.
Nỗ lực phấn đấu không ngừng, vượt qua mọi khó khăn thử thách, thực hiện và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chính vì vậy, Bộ Chính trị khóa 13 đã quyết định ban hành nghị quyết số 12 về vấn đề đặc biệt quan trọng này.
Đây cũng là việc làm hết sức có ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm sâu sắc và niềm tin tưởng tuyệt đối của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Trả lời câu hỏi thứ hai về những nội dung cốt lõi trong nghị quyết của Bộ Chính trị, Tổng Bí thư.
Nguyễn Phú Trọng cho biết, về quan điểm và tư tưởng chỉ đạo, Bộ Chính trị nhấn mạnh.
Bất luận trong hoàn cảnh, điều kiện nào cũng phải luôn kiên định nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt đối với Công an Nhân dân.
Đây là yêu cầu khách quan, tất yếu của sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Ở đâu có tổ chức và hoạt động của công an thì ở đó phải có sự lãnh đạo trực tiếp của Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng, hết sức phục vụ nhân dân.
Đây là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu, có tính nguyên tắc và cũng là lý do tồn tại của lực lượng công an.
Nghị quyết tiếp tục khẳng định Công an nhân dân là lá chắn và thanh bảo kiếm bảo vệ nhân dân, bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại là yêu cầu cấp thiết.
Góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ, sâu sắc, toàn diện trong xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Là lực lượng vũ trang nhân dân sắc bén, mang bản chất của giai cấp công nhân, tuyệt đối trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch vững mạnh chính quy tình nguyện hiện đại là yêu cầu cấp thiết
Và làm như thế nào để thực hiện có kết quả nghị quyết.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh cần tiếp tục nhận thức đầy đủ và sâu sắc mục đích, yêu cầu, ý nghĩa, tầm quan trọng và nội dung của nghị quyết.
Đây là trách nhiệm của toàn hệ thống chính trị chứ không phải nhiệm vụ riêng của lực lượng công an.
Nhưng lực lượng công an phải là nòng cốt, đồng thời phải nhận thức thật đúng và tăng cường quan hệ gắn bó giữa công an với các ngành.
Các cấp, các tổ chức, đoàn thể và nhân dân trong thực thi nhiệm vụ.
Cùng với đó, chú trọng xây dựng lực lượng công an có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện để nêu cao ý chí chiến đấu.
Thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ đã dạy lực lượng công an nhân dân.
Phải coi đây là việc làm thường xuyên, rất hệ trọng, trở thành tiềm thức trong trái tim khối óc.
Và hành động thực tế trong công tác chiến đấu hàng ngày của mình.
Luôn luôn giữ mình cho thật trong sạch, thật vững vàng.
Không bị sa ngã trước bất cứ sự mua chuộc lôi kéo nào của các phần tử xấu, lợi ích nhóm.
Không bị cám dỗ bởi những danh lợi tầm thường.
Không lợi dụng cương vị công tác của mình để làm những việc ti tiện, đớn hèn.
Làm phương hại.
Đến lợi ích chung của Đảng, nhà nước và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Có như thế mới bảo vệ được uy tín, danh dự thiêng liêng và phát huy được truyền thống anh hùng.
Cách mạng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư yêu cầu tiếp tục hoàn thiện tổ chức bộ máy, đảm bảo biên chế.
Xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân theo phương châm bộ tinh, tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đặc biệt chăm lo công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Và sức chiến đấu của các tổ chức đảng trong lực lượng công an nhân dân.
Tăng cường công tác bảo vệ chính trị nội bộ, giữ vững và tăng cường kỷ luật kỷ cương, đoàn kết nội bộ.
Đẩy mạnh công tác kiểm tra giám sát, kiên quyết đấu tranh mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa.
Hiệu quả hơn nữa, ngăn chặn đẩy lùi tham nhũng tiêu cực trước hết và ngay chính trong lực lượng công an.
Tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Phù hợp với chức năng nhiệm vụ của các đơn vị của trong lực lượng công an.
Để lực lượng công an nhân dân thật sự liêm chính, thật sự trong sạch, thật sự vững mạnh.
Không được, tôi nói tuyệt đối không được cậy quyền cậy thế, lợi dụng cương vị và nghiệp vụ để công tác.
Để làm những cái điều bất chính.
Tổng Bí thư chỉ đạo ngay sau hội nghị này, căn cứ vào nghị quyết của Bộ Chính trị.
Từng cơ quan tổ chức đảng, tổ chức quán triệt, xây dựng chương trình, kế hoạch để thực hiện thật tốt.
Nghị quyết ở cơ quan, đơn vị, địa phương mình. Đảng ủy Công an Trung ương đẩy mạnh tuyên truyền.
Có kế hoạch, lộ trình, bước đi vững chắc, phù hợp để triển khai nghị quyết một cách bài bản.
Chặt chẽ, khoa học, hiệu quả, xây dựng lực lượng công an nhân dân có đủ sức mạnh, tiềm lực, khả năng.
Phục vụ có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ cách mạng của đất nước trong giai đoạn mới.
Lực lượng công an nhân dân anh hùng của chúng ta đã đổi mới rồi, nỗ lực phấn đấu rồi.
Càng phải phấn đấu nỗ lực đổi mới, phấn đấu mạnh hơn nữa, thực hiện thắng lợi nghị quyết của Bộ Chính trị lần này.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng.
Và phát triển đất nước.
Toàn thể lực lượng Công an Nhân dân hãy luôn luôn ghi nhớ, khắc sâu vào tâm trí của mình.
Và thực hiện bằng được lời thề vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Nhân dịp.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức hội nghị quán triệt triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Có bài viết quan trọng đoàn kết đồng lòng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bài viết khẳng định đây là nghị quyết chuyên đề rất quan trọng.
Thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Đảng đối với lực lượng công an nhân dân.
Là sự kỳ vọng của Đảng vào lực lượng vũ trang trọng yếu, nòng cốt bảo vệ an ninh trật tự.
Nội dung nghị quyết là những định hướng chiến lược của Đảng ta đối với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ nay đến năm 2030, đồng thời nghị quyết là căn cứ chính trị để Quốc hội, Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương.
Các ban, bộ, ngành, địa phương ban hành chương trình, kế hoạch hành động.
Tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Lực lượng công an nhân dân cần thực hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp sau đây.
Thống nhất nhận thức công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân là yếu tố quyết định.
Tạo nên sức mạnh to lớn để lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Do vậy, phải chủ động làm tốt công tác tham mưu với các cơ quan đảng, nhà nước ở trung ương.
Cấp ủy chính quyền ở địa phương trong lãnh đạo, chỉ đạo, ban hành kế hoạch tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Phối hợp chặt chẽ với quân đội nhân dân, với các ban, bộ, ngành, đoàn thể, tổ chức thực hiện các nhiệm vụ được phân công.
Nhằm phát huy sức mạnh của hệ thống chính trị và toàn dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phối hợp với các cơ quan truyền thông đẩy mạnh công tác tuyên truyền để các cơ quan, tổ chức trong hệ thống chính trị và nhân dân.
Thấu hiểu, quan tâm ủng hộ và giúp đỡ lực lượng công an nhân dân thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12.
Cấp ủy, lãnh đạo các đơn vị cần chuẩn bị chú đáo để tổ chức cho cán bộ, đảng viên, chiến sĩ quán triệt hiểu sâu sắc ý nghĩa.
Tầm quan trọng và nội dung của nghị quyết số 12, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Cụ thể hóa các nội dung nhiệm vụ, giải pháp trong nghị quyết số 12 vào các kế hoạch triển khai, kế hoạch hành động.
Các đề án, chuyên đề nghiệp vụ của từng công an đơn vị địa phương.
Tiếp tục đổi mới toàn diện và nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác công an, nhất là công tác xây dựng tổ chức đảng và đảng viên.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với lực lượng công an nhân dân.
Đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng, kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, kiên quyết khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Yếu kém, xử lý nghiêm cán bộ, đảng viên vi phạm kỷ luật Đảng, kỷ luật ngành, suy thoái về đạo đức, lối sống.
Tiếp tục hoàn thiện tổ chức bộ máy, xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Có đủ sức mạnh đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, các loại tội phạm.
Ứng phó hiệu quả với các nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia, các sự kiện bất ngờ và các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Sức mạnh của lực lượng công an nhân dân được quyết định bởi sự ủng hộ, giúp đỡ của nhân dân.
Vì thế, lực lượng công an nhân dân, nhất là lực lượng công an cơ sở, cần quán triệt sâu sắc quan điểm dân là gốc trong tư duy và hành động.
Nhằm phát huy vai trò của nhân dân tham gia giám sát, góp ý kiến xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Tiếp tục đổi mới tư duy, nhận thức và đẩy mạnh công tác nghiên cứu lý luận khoa học chiến lược công an.
Làm rõ hơn cơ sở khoa học thực tiễn và hoàn thiện nội hàm các tiêu chí xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Theo nghị quyết số 12 để công an các đơn vị địa phương thống nhất thực hiện, góp phần hoàn thiện lý luận xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Kết thúc bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại là mục tiêu lớn, chiến lược nhưng cũng rất cấp thiết, diễn ra trong một chặng đường dài với nhiều việc phải làm.
Do đó, toàn lực lượng công an nhân dân cần có quyết tâm chính trị cao, hành động thực tiễn kiên quyết, kịp thời.
Thực hiện khẩn trương, nghiêm túc, có kế hoạch, lộ trình khoa học đối với từng cấp, từng hệ lực lượng.
Phát huy vai trò của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban, bộ, ngành trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mỗi cấp ủy, mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Nhất là người đứng đầu cần nhận thức sâu sắc, đầy đủ trách nhiệm, nghĩa vụ của mình trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Coi trọng danh dự, tự giác, gương mẫu, nêu cao tính tiền phong trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Để xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước, là con em yêu quý của nhân dân.
Là đối tác chân thành, tin cậy, có trách nhiệm của các bạn bè quốc tế.
Để hoàn thành trọng trách bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an nhân dân rất mong tiếp tục nhận được sự quan tâm lãnh đạo của Đảng, cấp ủy chính quyền các cấp.
Sự phối hợp, ủng hộ, giúp đỡ của Mặt trận Tổ quốc, các ban, bộ, ngành, đoàn thể và nhân dân.
Cùng góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.

vào chiều ngày mười sáu tháng sáu tại hà nội tiếp ngài nadav eshkar đại sứ đặc mệnh toàn quyền nhà nước israel tại việt nam
Đến chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an chúc mừng ngài đại sứ đã kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thành công tốt đẹp, góp phần quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan nhà nước Israel nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan nhà nước Israel đã triển khai có hiệu quả.
Nhiều hoạt động trao đổi đoàn, hội nghị, hội thảo dưới hình thức trực tuyến nhằm nghiên cứu khảo sát khả năng hợp tác.
Trong lĩnh vực công nghệ, kỹ thuật, hậu cần nghiệp vụ, mô hình, chương trình huấn luyện phòng chống khủng bố, an ninh mạng.
Qua đó, hai bên có cơ hội tìm hiểu lẫn nhau, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm, tìm kiếm cơ hội hợp tác.
Hai bên hiện đang tiếp tục phối hợp nghiên cứu, đàm phán, tiến tới ký kết các hiệp định.
Hiệp định về dẫn độ, hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù, hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự.
Thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực an ninh mạng nhằm tạo ra các cơ sở pháp lý cho việc phát triển quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các đối tác hữu quan nhà nước Israel, góp phần quan trọng vào sự an toàn, phát triển thịnh vượng của mỗi nước.
Cũng như hòa bình ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Đại sứ Nadav Eskar chân thành cảm ơn Bộ Công an Việt Nam và Bộ trưởng Tô Lâm đã dành những tình cảm tốt đẹp cho đất nước Israel.
Và cho cá nhân ông trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mối quan hệ hợp tác Israel Việt Nam ngày càng phát triển, đạt nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực.
Ngài đại sứ khẳng định sắp tới dù ở cương vị nào cũng sẽ tiếp tục là cầu nối, góp phần tăng cường thúc đẩy mối quan hệ hợp tác Israel Việt Nam nói chung.
Và giữa các cơ quan hữu quan nhà nước Israel với lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam nói riêng ngày càng sâu sắc, bền chặt.
Cũng trong chiều ngày 16 tháng 6 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi gặp mặt Thường trực Tỉnh ủy, đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Đồng chí Đặng Quốc Khánh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 tỉnh Hà Giang đồng chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hà Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng cũng khẳng định, đối với địa bàn tỉnh Hà Giang, nhận thức sâu sắc vai trò vị trí của công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn những năm qua.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã thường xuyên phối hợp trao đổi để thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an tỉnh Hà Giang gắn với phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn thời gian tới, lãnh đạo tỉnh Hà Giang tiếp tục quan tâm phối hợp cùng Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Quán triệt triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cảm ơn tình cảm, sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đối với Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hà Giang trong suốt thời gian qua.
Đồng chí Đặng Quốc Khánh, Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang cũng khẳng định sự phối hợp thường xuyên thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo giữa Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang là điều kiện tiên quyết để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn Hà Giang, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà. Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.

đảng quốc khánh bí thư tỉnh ủy hà giang cũng khẳng định sự phối hợp thường xuyên thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo giữa đảng ủy hà giang cũng khẳng định sự phối hợp thường xuyên tỉnh nhà